Sáng ngày 12 tháng 3, Quỹ hạt giống Việt của báo Nhân dân phối hợp với Thành đoàn thành phố Vinh và phường Cửa Nam.
Đã khởi công xây dựng nhà đại đoàn kết cho gia đình ông Hoàng Minh Tùng ở khối 3, phường Cửa Nam, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Ông Hoàng Minh Tùng sinh năm 1961 bị tật từ nhỏ. Hiện hai ông bà đã tuổi cao sức yếu, người con duy nhất phải đi làm thuê ở miền Nam.
Cuộc sống gia đình hết sức khó khăn vất vả, ngôi nhà cũ thì đã xuống cấp trầm trọng, hư hỏng nặng.
Quỹ hạt giống Việt của báo Nhân dân đã hỗ trợ thêm cho gia đình 100 triệu đồng, giúp gia đình ông Tùng xây dựng ngôi nhà 1,5 tầng, rộng khoảng 70 m2 với tổng giá trị khoảng 300 triệu đồng.
Nhà ông Hoàng Minh Tùng là một trong 6 nhà đại đoàn kết ở Nghệ An và Hà Tĩnh được Quỹ hạt giống Việt của báo Nhân dân hỗ trợ.